Trước cuộc tấn công của Israel vào Gaza. Chính quyền vùng Canary của Tây Ban Nha cho biết, từ đầu năm đến nay, có tổng cộng hơn 31.900 người di cư bất hợp pháp từ Tây Phi đến quần đảo này trên những con thuyền đơn sơ, vượt qua kỷ lục trước đó là gần 31.700 người được ghi nhận vào năm 2006.
Ông Fernando Clavijo, người đứng đầu vùng Canary, cho biết các số liệu cho thấy quy mô của cuộc khủng hoảng nhân đạo mà quần đảo này phải đối mặt và kêu gọi sự trợ giúp của chính phủ Tây Ban Nha và Liên minh châu Âu EU.
Số người đến Canary gần đây đã tăng vọt do thời tiết ôn hòa hơn và biển lặng hơn kể từ tháng 9. Quần đảo này nằm cách bờ biển phía tây châu Phi khoảng 100 km, đã trở thành điểm đến chính của những người di cư từ Senegal và các nước châu Phi khác đang cố gắng đến Tây Ban Nha để chạy trốn xung đột hoặc tìm kiếm một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Cũng trong ngày 5 tháng 11, giới chức Italia thông báo lực lượng bảo vệ bờ biển của nước này đã giải cứu 531 người di cư vượt biển Địa Trung Hải từ Libya.
Những người di cư và tị nạn cho biết, mỗi người phải trả từ 4.000 đến 7.000 đô la Mỹ cho chuyến vượt biển này.
Ấn Độ hôm qua đã gửi một chuyến hàng viện trợ khẩn cấp bao gồm thiết bị y tế, vật tư cứu trợ cùng nhiều vật dụng khác cho những người dân Nepal bị ảnh hưởng bởi trận động đất ngày 3 tháng 11. Thảm họa này đã khiến 157 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương.
Một chiếc máy bay vận tải quân sự C-130 của Ấn Độ đã vận chuyển lô hàng đầu tiên với hơn 11.
Tấn hàng cứu trợ khẩn cấp, bao gồm lều bạt, chăn và túi ngủ, cũng như các loại thuốc và thiết bị y tế thiết yếu như máy thở cầm tay.
Bộ Ngoại giao Ấn Độ cho biết, phản ứng nhanh chóng này của Ấn Độ phù hợp với chính sách láng giềng trước tiên của chính quyền Thủ tướng Narendra Modi.
New Delhi tái khẳng định cam kết của nước này trong việc hỗ trợ các quốc gia láng giềng trong giai đoạn khủng hoảng.
Ấn Độ là quốc gia đầu tiên gửi hàng viện trợ cho Nepal sau thảm họa động đất.
Các lô hàng cứu trợ tiếp theo từ Ấn Độ dự kiến sẽ đến Nepal trong những ngày tới.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Trong năm nay, Italia có thể chịu thiệt hại hàng tỷ đô la Mỹ do tình hình thời tiết cực đoan diễn ra liên tiếp, tàn phá các khu vực đô thị và mùa màng.
Theo một báo cáo thống kê, các công ty bảo hiểm lớn nhất Italia đã phải đối mặt với số tiền bồi thường lên tới hơn 3 tỷ euro, tương đương 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Do lũ lụt và bão đổ bộ vào các vùng Veneto và Emilia Romagna hồi đầu năm nay.
Cơ quan bảo vệ dân sự Italia cho rằng tổng số thiệt hại chắc chắn sẽ tăng lên sau những trận mưa lớn gây chết người tập trung ở vùng Tuscany và các khu vực miền Bắc nước này trong tuần qua.
Khiến 7 người thiệt mạng và gây thiệt hại ước tính trên 500 triệu euro, tương đương 536 triệu đô la Mỹ.
Riêng trong lĩnh vực nông nghiệp, thiệt hại do lũ lụt gây ra lên tới hơn 6 tỷ euro trong năm nay.
Hàn Quốc sẽ thành lập một lực lượng đặc nhiệm.
Chuyên trách bình ổn giá cả để ứng phó với tình trạng giá các mặt hàng thực phẩm quan trọng của nước này tăng đột biến trong thời gian gần đây.
Cụ thể, lực lượng trên sẽ chịu trách nhiệm giám sát chặt chẽ giá của 7 mặt hàng quan trọng.
Bao gồm mì ăn liền, bánh mì, đồ ăn nhẹ, cà phê, kem, đường và sữa.
Đây sẽ không phải là một tổ chức lâu dài, mà chỉ hoạt động tạm thời cho đến khi giá thực phẩm ổn định.
Theo cơ quan thống kê Hàn Quốc, chỉ số giá tiêu dùng của nhiều mặt hàng thực phẩm, đồ uống và đồ đông lạnh tại nước này đã tăng từ 5,5 đến hơn 15% so với cùng kỳ năm ngoái. 금융 물가 상승률이 5%를 기록하며 3년 연속 5%를, 올해도 5%를 넘길 가능성이 큽니다.
3년 연속 5%를 넘기면 2009년부터 2011년 이후 10년 만에. Giá tiêu dùng tổng thể, thước đo lạm phát chính, tăng 3,8% trong tháng 10 so với năm trước.
Thưa quý vị, theo Tổ chức Nhà báo Không Biên giới, với hơn 50 phóng viên bị sát hại kể từ năm 2010, Somali là quốc gia châu Phi nguy hiểm nhất đối với người làm báo.
Phụ nữ làm việc trong lĩnh vực truyền thông lại càng phải đối mặt với nhiều thách thức, từ việc bị đánh giá thấp, từ chối thăng tiến cho đến quấy rối tình dục.
Thế nhưng có một tòa soạn đặc biệt có tên gọi là Bilan Media, có nghĩa là tỏa sáng, đã vượt qua định kiến và sự bất an để mang đến cho độc giả những bài viết về các chủ đề bị coi là cấm kỵ tại Somali.
Những hình ảnh về tòa soạn này sẽ đến trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt. Cho đến nay, vẫn.
Tòa soạn Bilan hàng ngày đăng tải tin tức phục vụ người dân địa phương và đôi khi có bài viết hướng tới độc giả quốc tế.
Họ sản xuất các nội dung với một số chủ đề có thể coi là nhạy cảm tại Somali, như vấn nạn ma túy đối với phụ nữ, phụ nữ trong sống với HIV, bệnh bạch tạng hay nỗi xấu hổ khi kinh nguyệt ghé thăm.
Khởi đầu là một dự án thí điểm, Bilan được kỳ vọng sẽ tiếp tục duy trì hoạt động thường xuyên và có thể nhân rộng được mô hình sang các khu vực khác của Somali.